Đang du lịch khám phá thì bị lạc, rất may hai công dân đã được công an xã Gia Cát, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn phối hợp giải cứu an toàn.
Trước đó vào sáng ngày 26 tháng 10, hai công dân có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Hải Dương đến tham quan tại khu du lịch Mẫu Sơn, huyện Lộc Bình.
Rồi đi bộ vào trong rừng với mục đích trải nghiệm khám phá và sử dụng dịch vụ Google Maps qua mạng 4G để tìm vị trí.
Tuy nhiên, khi đi sâu vào trong rừng thì bị mất sóng, không xác định được vị trí hiện tại và không nhớ đường ra.
Do điện thoại sắp hết pin, hai công dân này đã tìm cách do sóng định vị vị trí nhờ lực lượng chức năng cứu nạn.
Sau khi nhận được tin báo, công an xã Gia Cát, huyện Cao Lộc đã khẩn trương xác định vị trí người bị nạn.
Phối hợp với công chức địa chính xã thành lập tổ tìm kiếm cứu nạn.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày đã tìm thấy hai người bị nạn trong tình trạng bị thương ở chân, hết lương thực, người mệt lả vì đói, rét và khát.
Tổ công tác đã tiếp tế lương thực, nước uống và đưa người bị nạn về trụ sở công an xã an toàn.